Sẽ bỏ lỡ những thông tin mà quý vị đang quan tâm. Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng bắt đầu chương trình An ninh toàn cảnh trưa ngày hôm nay với tiểu mục Cư dân mạng.
Khiến các tuyến phố, con đường bị ngập sâu trong nước, giao thông gặp nhiều khó khăn, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Vâng, cụ thể là vào sáng ngày hôm.
Qua, trận mưa lớn đã xảy ra khiến cho nhiều tuyến phố của trung tâm thủ đô Hà Nội ngập úng nghiêm trọng.
Và ngay lập tức, nhiều hình ảnh mưa ngập đã được cư dân mạng đăng tải lên trên Facebook.
Câu chuyện ngập úng ở Hà Nội vẫn là câu chuyện nan giải khi mà các cơ quan chức năng vẫn loay hoay tìm giải pháp.
Nhưng chưa có đáp án.
Còn người dân thì chỉ đành vật lộn với dòng nước.
Và đây cũng là vấn đề được nhiều cư dân mạng chia sẻ và bình luận trong những ngày qua.
Hà Nội mùa này phố cũng như sông.
Nhìn toàn cảnh người dân đua nhau bơi lội, cứ như hội thi, bà con phấn khởi, nay phố mát hơn mọi khi.
Hà Nội không vội được đâu.
Đó là những cách nói dí dỏm của cư dân mạng mỗi khi nhiều con phố tuyến đường ở Hà Nội.
Tái diễn tình trạng ngập lụt sau những cơn mưa lớn.
Có vẻ như việc ngập lụt đã không còn khiến cho nhiều người bất ngờ.
Khi mà nhiều năm nay tình trạng này vẫn liên tiếp xảy ra.
Riêng trong tháng 8 này, khi bắt đầu mùa mưa.
Cứ vài hôm, cư dân mạng lại chia sẻ những bức ảnh như thế này.
Tắc đường, những chiếc xe chết máy giữa đường, người dân bì bõm giữa dòng nước.
Thậm chí, nhiều cư dân mạng còn chỉnh sửa những bức ảnh Hà Nội ngập nước.
Thành những bức ảnh đầy thơ mộng hay hài hước.
Đó là cách cư dân mạng phản ánh thực trạng đầy nhức nhối này.
Hệ thống thoát nước của thành phố quá yếu kém.
ngập lụt liên tục vẫn chưa có giải pháp tối hiệu

Không phải chỉ do thiết kế mà còn do vấn đề nạo vét hệ thống cống đô thị.
Không rõ kế hoạch của thoát nước đô thị hàng năm như thế nào.
Nhưng chẳng mấy khi có nhân viên đi nạo vét.
Nếu có thì cũng làm cho nó có.
Hệ thống cống thoát nước các khu tập thể ngày một bị đầy lên.
Không mưa cũng không thoát nổi.
Chứ nói gì đến mưa.
Lý do không giải quyết được ngập của Hà Nội có hai lý do rất đơn giản.
Một là quy hoạch thủ đô ngày xưa và hiện trạng bây giờ.

Là không quy trách nhiệm được cho ai.
Lý giải nguyên nhân, công ty thoát nước Hà Nội cho biết.
Do lượng mưa tấp cập diễn ra trong thời gian ngắn.
Dẫn đến hệ thống thoát nước trên nhiều tuyến phố không kịp tiêu thoát gây ngập úng.
Mặc dù đã triển khai nhiều biện pháp xử lý.
Nhưng ngay cả khi đã hết mưa, nước rất lâu sau mới rút.
Điều này khiến cư dân mạng không khỏi bức xúc cho rằng.
Hệ thống thoát nước của thành phố gần như bất lực mỗi khi mưa xuống.
Đông đảo cư dân mạng kiến nghị.
Tình trạng này cần phải được xử lý rứt điểm với nhiều giải pháp đồng bộ.
Hệ thống thoát nước phải đồng bộ từ thu gom đến cống thoát.
Các hồ kênh trong nội thành phải duy trì làm nguồn thoát.
Phải để nhiều đất trống trong công viên hè phố để nước mưa ngấm.
Vừa góp phần thoát nước, vừa nuôi dưỡng cho cây cối.
Để đối phó với biến đổi khí hậu, thiên tai, thảm họa.
Thì toàn dân phải chung tay cùng nhà nước.
Và giải pháp triệu ngôi nhà xanh giữ nước mưa, sản xuất điện mặt trời.
Xử lý rác hữu cơ, trồng rau sạch, cây xanh.
Sẽ là cánh tay để đối phó với ngập lụt và sự nóng lên của các thành phố.
Giải pháp đã có, đã làm nhiều.
Nhưng có thực hiện được ở quy mô lớn hay không?
Thì nhà nước và nhân dân phải cùng chung tay.
Điệp khúc hễ mưa to là ngập lụt đường phố nhiều năm qua vẫn tiếp diễn ở Hà Nội.
Cư dân mạng cũng hài hước nói với nhau, đành sống chung với lũ.
Trong khi đây vẫn là câu chuyện nan giải khiến các cơ quan chức năng loay hoay tìm giải pháp.
Thì nó đã gây ra ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Và cư dân mạng vẫn mong chờ câu trả lời.
Đến khi nào không còn phải buồn phiền và bức xúc về một mùa Hà Nội, phố cũng như sông.
Cán bộ lãnh đạo mà không gương mẫu cũng không có sự ý thức trách nhiệm.
Cần phải xử lý thật nghiêm khắc.
Cần xử lý nghiêm để làm gương cho các cán bộ khác.
Đó là những chia sẻ của cư dân mạng về vụ việc tổ chức sinh nhật trong khu cách ly.
Cần xử lý nghiêm người vi phạm.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã đề cập đến.
Trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm qua.
Tiểu mục cư dân mạng cùng nhiều thông tin thời sự khác.
Sẽ được truyền hình Công an Nhân dân cập nhật thường xuyên trên website www.antv.gov.vn.
Và fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Hiện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cho phép các trường tự chủ trong tuyển sinh.
Tuy nhiên, qua thực tiễn tại một số trường cũng đã xảy ra hiện tượng tuyển sinh vượt chỉ tiêu.
Thậm chí là có tình trạng tuyển sinh chui.
Điều này tiếp tục đặt ra hàng loạt các yêu cầu.
Cần phải siết chặt công tác tuyển sinh đại học.
Nhằm đảm bảo chất lượng nguồn tuyển đầu vào.
Và xung quanh vấn đề này, Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời tới trường quay.
Tiến sĩ Lê Viết Khuyến, nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Giáo dục Đại học.
Và hiện là trưởng ban hỗ trợ chất lượng giáo dục Hiệp hội các trường đại học cao đẳng Việt Nam.
Để chúng ta có những phân tích và nhìn nhận kỹ hơn về vấn đề này.
Và xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Trước tiên thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả hãy xem một clip tổng hợp của chúng tôi.
Mới đây, kết luận thanh tra của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội đã có nhiều sai phạm.
Trong quá trình tuyển sinh đào tạo trình độ đại học vào các năm 2018 và năm 2019.
Cụ thể, năm 2018, trường vượt 30,7% và năm 2019 vượt 46,3% so với chỉ tiêu trường tự xác định.
Trước đó, trường Đại học Điện lực, Đại học Đông Đô hay Đại học Văn Lang.
Cũng đã từng bị kiến nghị xử lý vì tiến hành tuyển sinh vượt quá chỉ tiêu đề ra.
Vâng, thưa tiến sĩ Lê Viết Khuyến là từ năm 2000.
Bộ Giáo dục đã cho phép.
Các trường tự xác định chỉ tiêu tuyển sinh dựa trên các cái tiêu chí mà Bộ đã ban hành.
Và từ đó đến nay thì năm nào các trường cũng đã có đề án tuyển sinh với những chỉ tiêu được xác định.
Tuy nhiên thì một số trường đã tăng cái chỉ tiêu vô tội vạ và có cả chỉ tiêu tuyệt vượt chỉ tiêu.
Như trong clip mà chúng tôi đã phản ánh. Vậy thì theo ông đâu là nguyên nhân của vấn đề này ạ?
Vâng, đúng là có cái chuyện như thế thật.
Thì như ta đã biết là từ năm 2000.
Thực hiện cái chủ trương tự chủ, trao quyền tự chủ cho các trường đại học.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo không giao chỉ tiêu cho các trường nữa.
Yêu cầu các trường căn cứ vào một số cái quy định mà bộ đưa ra.
Để tự xây dựng lấy cái đề án và quy định cái chỉ tiêu cho mình.
Thế thì tôi nghĩ là một khá nhiều trường làm rất nghiêm túc cái chuyện này.
Nhưng mà cũng có một số trường không ít đâu.
Thì làm để xảy ra cái tình trạng là tuyển sinh hàng năm.
Là luôn luôn vượt so với cái chỉ tiêu mà tự mình đặt ra như thế.
Thì theo tôi thì trước hết phải nói rằng là những cái trường này.
Họ không ý thức được rằng là họ được trao cái quyền, được nhà nước trao quyền tự chủ cho mình.
Nhưng mà họ không ý thức rằng là cái quyền tự chủ phải đi cùng với trách nhiệm xã hội.
Phải công khai minh bạch trước xã hội.
Tất cả những cái gì việc mình làm chứ không phải làm một cái tùy tiện.
Muốn làm gì thì làm.
Thế thì xung quanh cái hiện tượng này thì chúng tôi thấy nó có ba cái nguyên nhân như thế này.
Và đã thể hiện khá rõ.
Một là đây rõ ràng đây là có vấn đề là buông lỏng cái kỷ cương quản lý.
Kỷ cương chấp hành các cái chính sách, các cái quy định của nhà nước.
Cái thứ hai là có cái.
Biểu hiện là cái chấp hành cái việc quản lý giám sát.
Thì từ phía các cơ quan quản lý là có sự lỏng lẻo.
Ngoài ra ở đây còn có cái chuyện nữa là chế tài mà đặt ra thì cũng không hợp lý.
Cho nên người ta coi thường các cái chế tài đó.
Vâng ạ, thưa ông là với ba nguyên nhân đó thì bên cạnh những cái nguyên nhân mà ông đã chỉ ra.
Thì cũng có trường cũng nêu lý do.
Ví dụ như là trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội.
Thì khi mà giải trình về vấn đề này thì cũng có nói là.
Do cái số lượng sinh viên của các năm nghỉ học nhiều.
Nên là họ bắt buộc họ phải tuyển vượt chỉ tiêu để bù lại.
Vậy thì theo ông cái lý giải này có hợp lý hay không ạ?
Tôi nghĩ là biện minh như thế là không có sức thuyết phục.
Bởi vì theo tôi biết là cái việc mà sinh viên.
Nghỉ học ở các trường thì nó phụ thuộc vào nhiều nguyên nhân khác nhau.
Cái thứ nhất là nó phụ thuộc vào cái tình hình hướng nghiệp ở các trường là làm chưa tốt.
Cho sinh viên khi vào trường rồi sau đó thì gặp những cái ngành nghề.
Những cái nội dung học không thích hợp thì họ bỏ, họ không học nữa.
Đấy là một.
Cái thứ hai là các cái trường đấy là chưa tập trung vào làm cái công tác tư vấn.
Công tác giáo dục cho sinh viên.
Cho nên sinh viên vào.
Buông lỏng cái nhiệm vụ học tập của mình.
Và còn cái thứ ba nữa là còn cái ở cái quy trình quản lý đào tạo của các trường là đang có vấn đề.
Còn nhiều nguyên nhân khác nữa.
Thì tất cả những cái đấy thì nếu tự chụp lại chúng ta thấy là.
Trách nhiệm về phía trường là lớn chứ sao.
Bởi vì các trường tập trung do tuyển vào trường mình.
Một cái số lượng sinh viên vượt quá cái khả năng mà trường có thể.
Cái năng lực của trường có thể đảm đương được.
Cho nên phải giảm nhẹ các cái công việc mà như tôi nói.
Cho nên dẫn tới tình trạng là học sinh bỏ học.
Chứ không phải là để giải quyết tình trạng học sinh bỏ học.
Lại bằng cách là tăng thêm cái chỉ tiêu để làm cho cái chất lượng đào tạo các trường nó thấp đi.
Như ông nói rõ ràng là khi mà đã được trao cái việc tự chủ trong tuyển sinh thì cái trách nhiệm đầu tiên là.
Của nhà trường.
Vậy thì điều này cũng đang đặt ra cái vấn đề của việc thanh tra giám sát.
Khi mà chúng ta giao quyền cho các nhà trường, đúng không ạ?
Cái việc này thì nó rõ quá rồi.
Chúng ta có thể thấy rằng cái công việc thanh tra, giám sát.
Rồi kiểm tra của các cái cơ quan quản lý nước đối với các trường thì cũng đang có vấn đề.
Thì tôi có thể là một số cơ quan quản lý nhà nước.
Một số đại diện các cơ quan quản lý nói rằng là.
Cái mạng lưới cán bộ quản lý ở nhà nước.
Ở cơ quan bộ, ở các vụ nó mỏng quá cho nên không thể giám sát được tình hình tất cả các trường.
Thì theo tôi nghĩ là nếu mà nắm được cái tình hình đó thì tại sao không thay đổi cái cơ chế giám sát?
Bằng cách là như chúng tôi đã nhiều lần chúng tôi đề nghị, hiệp hội chúng tôi đề nghị là đưa giám sát xã hội vào.
Chứ không phải chỉ giám sát khép kín trong cái nội bộ trường với cơ quan quản lý.
Nếu mà có giám sát xã hội vào thì tôi nghĩ là những cái chuyện này chắc chắn là không xảy ra.
Đúng vậy. Học sinh phụ huynh cũng có thể phản ánh được.
Sinh phụ huynh rồi giới báo chí rồi rất nhiều người đều biết.
Thông tin chúng ta công khai minh bạch.
Vậy thì còn một cái vấn đề nữa đó là chế tài xử phạt đối với những vi phạm thì sao ạ?
Chế tài thì tôi nghĩ như thế này, chế tài như thời gian vừa qua là nhẹ quá.
Người ta không thấy sợ, cũng có đưa ra là phạt một ít tiền.
Rồi phê bình.
Cá nhân này cá nhân khác, nhưng mà thường là những cá nhân trực tiếp làm công tác trực tiếp thôi.
Thế rồi chế tài bằng cách là trừ cái chỉ tiêu tuyển sinh của cái năm sau đi.
Nhưng mà tôi thấy là thí dụ như ở đây ta có thấy trường là năm trước.
Năm 2018 là vượt quá ba mấy phần trăm rồi.
Nhưng mà không hiểu từ cái nào mà đến năm 2019 lại vượt đến trên 40%.
Thế là rõ ràng là cái.
Cái việc những cái chế tài đó đưa ra không thật nghiêm.
Theo tôi nghĩ là chế tài, muốn làm chế tài mà cho nó tốt.
Thì cái thứ nhất phải tập trung vào những cái người mà phụ trách trường.
Và hội đồng trường này và người đứng đầu nhà trường.
Phải chịu trách nhiệm chuyện này chứ không phải là những người làm trực tiếp.
Bởi họ làm thì cũng phải theo chỉ đạo của hội đồng trường.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo nhà trường.
Đấy là.
Là một cái.
Và cái thứ hai nữa là tôi đề nghị là chế tài có thể dùng những chế tài mạnh hơn.
Thí dụ như là cho ngừng.
Thực tế Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã từng làm là cho ngừng.
Không cho tuyển sinh một năm học nào đó hay một vài năm.
Một vài năm liên tiếp nào đó.
Thì như thế mới có đủ cái chế tài đủ mạnh để người ta mới không có những vi phạm như vậy.
Đó là đối với lại các trường.
Còn về phía học sinh thì sao?
Tôi rất là băn khoăn với những em học sinh mà.
Tuyển vượt quá chỉ tiêu.
Rồi là có những cái trường mà tuyển sinh chui.
Thì chúng ta sẽ xác minh lại cái kết quả tuyển sinh của các em như thế nào?
Để có thể đảm bảo được cái quyền lợi cho học sinh ạ?
Tôi nghĩ là về phía học sinh.
Thì họ không phải lỗi thuộc về họ.
Mà lỗi phía nhà trường.
Cho nên nếu mà ta xử lý theo hướng mà xử lý hướng của họ thì cũng không được công bằng.
Chỉ có những người mà không đủ đạt được cái tiêu chuẩn được học đại học.
Như Bộ Giáo dục Đào tạo quy định.
Thì mới không.
Mới bị kiên quyết là loại họ ra khỏi cái danh sách.
Của sinh viên của nhà trường.
Trong tình hình đã xảy ra như thế rồi.
Thì tôi thấy cách tốt nhất là về phía nhà nước.
Là phải yêu cầu nhà trường là phải đầu tư thêm kinh phí.
Đầu tư thêm cái ngân sách.
Đầu tư thêm cái.
Đội ngũ giáo chức.
Để mà làm sao làm tốt cái công tác giảng dạy này.
Không tránh cái tình trạng là.
Quy mô quá cao và dẫn tới là giảm cái chất lượng học của người học.
Vậy thưa ông, để chấm dứt cái tình trạng tuyển sinh chui rồi là tuyển sinh vượt chỉ tiêu.
Như các trường hiện nay thì theo ông đâu là giải pháp cho vấn đề này ạ?
Tôi nghĩ là trước mắt thì có mấy cái ta phải làm.
Cái thứ nhất.
Phải làm nào nhà nước.
Phải làm thế nào có cái quy định nó rõ ràng hơn.
Yêu cầu các trường là phải công khai minh bạch cái hoạt động đào tạo của nhà trường.
Trong đó hoạt động tuyển sinh.
Rồi có một cái hoạt động, một cái công khai minh bạch.
Rất quan trọng là công khai minh bạch cái tình hình mà sinh viên tốt nghiệp ra trường có việc làm như thế nào.
Để người ta biết người ta có vào học hay không học ở trường.
Chứ hiện nay những cái chuyện đấy đang còn mù mờ lắm.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là phải có chế tài mạnh mẽ hơn.
Và kiên quyết hơn.
Đặc biệt đối với những người phụ trách.
Đối với cơ quan phụ trách.
Người đứng đầu của nhà trường.
Chứ không phải chỉ xử lý ở cấp thấp.
Và cái thứ ba là.
Tôi đã nói lúc nãy rồi.
Là phải có chủ trương là khuyến khích.
Cái giám sát xã hội.
Khuyến khích toàn xã hội tham gia vào cái quá trình giám sát.
Cái hoạt động đào tạo.
Cũng như các hoạt động khác của nhà trường.
Chứ không phải chỉ giới hạn trong cái.
Giám sát nội bộ.
Dạ vâng ạ.
Xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Và chương trình xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.